Tại xã Thái Thịnh, thành phố Hòa Bình đã tổ chức thả hơn 60.000 con cá giống phóng sinh.
Nhằm tái tạo bổ sung nguồn lợi thủy sản cho Hồ Hòa Bình.
Hoạt động nhằm mục đích bảo vệ, bảo tồn đa dạng nguồn thủy sinh vật.
Đặc biệt là các loài quý hiếm có giá trị kinh tế và bảo vệ cảnh quan môi trường và hệ sinh thái.
Phục hồi và tái tạo nguồn lợi thủy sản tự nhiên tại Hồ Hòa Bình.
Đồng thời đây cũng là hoạt động nhằm thực hiện bản ghi nhớ hợp tác giữa Tổng cục Thủy sản.
Và Trung tâm Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong lĩnh vực thả giống phóng sinh, bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Hồ Hòa Bình có nguồn lợi thủy sản phong phú về giống, loài và được coi là kho tàng quý báu.
Về các loại thủy sinh vật của vùng Tây Bắc.
Khu vực Hồ Hòa Bình có 123 loài thuộc 79 giống, 19 họ, 10 bộ.
Trong đó có nhiều loài cá quý hiếm như cá chiên, bống, lăng, dầm xanh, cá anh vũ và nhiều loại thủy sản khác.
Việc thả cá giống tái tạo nguồn lợi thủy sản còn là thông điệp kêu gọi sự quan tâm.
Đồng lòng của các tầng lớp nhân dân trong địa bàn tỉnh cùng chung tay bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.